Tại cuộc tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Mới đây, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết.
Việc mở cửa lại phải có lộ trình để kiểm soát và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo đó, ông Chu Ngọc Anh phân tích khi mở lại ngay vận tải hành khách hàng không.
Sẽ có 385 chuyến bay mỗi ngày trên toàn quốc, đến sân bay Nội Bài là 90 chuyến.
Tương ứng với số chuyến bay này là hàng chục nghìn hành khách từ khắp cả nước.
Dẫn đến nguy cơ rất lớn về dịch bệnh.
Trong khi đó, công suất của các khu cách ly tập trung trên địa bàn Hà Nội hiện là 110 người.
Nên có thể chỉ trong thời gian ngắn mở cửa trở lại hàng không và đường sắt.
Số người cần cách ly tập trung sẽ vượt năng lực của thành phố.
Theo đó, ông Chu Ngọc Anh cho hay.
Thành phố đã báo cáo trung ương và phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Thống nhất về lộ trình từng bước nới lỏng hoạt động giao thông vận tải.
Trong đó có hàng không và đường sắt.
Để đảm bảo an toàn cho thủ đô.
Trước đó, hôm ngày 4 tháng 10, Hà Nội đề nghị Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ tổ chức khai thác các đường bay đi và đến sân bay Nội Bài.
Nếu được sự thống nhất bằng văn bản với các thành phố và các địa phương lân cận.
Tính đến ngày 6 tháng 10, trong số 20 địa phương được lấy ý kiến.
Về việc mở lại đường hàng không, cục đã tiếp nhận ý kiến của 13 tỉnh thành.
Trong số này, 6 địa phương thống nhất toàn bộ với kế hoạch.
Gồm Điện Biên, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Thanh Hóa và Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bốn địa phương thống nhất từng phần kế hoạch bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắc, Nghệ An và Thừa Thiên Huế.
Ba địa phương chưa đồng tình thực hiện kế hoạch bao gồm Hà Nội, Hải Phòng và Gia Lai.
Theo một số chuyên gia, với vị trí quan trọng của sân bay Nội Bài.
Việc tiếp tục đóng cửa hàng không gây khó khăn cho kế hoạch mở lại đường bay nội địa trên toàn quốc.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.